Trong 2 ngày qua, số lượng người dân từ các tỉnh thành nới lỏng giãn cách trở về tỉnh Cà Mau đã lên tới 6.000 người.
Trong đó có nhiều người trở về từ các tỉnh thành có dịch.
Và kết quả ngày đầu xét nghiệm trong số hơn 1.000 người thì ngành y tế đã phát hiện có tới 25 người dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trước tình hình trên, chiều ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã quyết định chưa áp dụng quy định các biện pháp phòng chống dịch trong tình hình mới đã được ban hành trước đó.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu mọi người dân không ra đường khi không có việc thực sự cần thiết để tránh nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe cho bản thân và cộng đồng.
Liên quan tới việc người dân từ Cà Mau tới các tỉnh thành phố trở về địa phương với số lượng ngày càng đông.
Giám đốc công an tỉnh đã điều động thêm cán bộ chiến sĩ và phương tiện để tăng cường cho các chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Đồng thời có biện pháp ổn định tình hình an ninh trật tự và đảm bảo an toàn giao thông tại các chốt kiểm soát dịch đóng trên tuyến.
Quản lộ Phụng Hiệp và trên tuyến quốc lộ 1 tiếp giáp với tỉnh Bạc Liêu.
Sau khi người dân thực hiện xong khai báo y tế, Công an tỉnh bố trí phương tiện và lực lượng hướng dẫn người dân đến khu cách ly y tế tập trung theo quy định.